Tỉnh Quảng Ninh và tập đoàn Vingroup tiến hành khởi công khu A dự án khu du lịch, dịch vụ đô thị ven biển.
Dự án này không chỉ góp phần giúp thành phố Cẩm Phả thay đổi diện mạo đô thị.
Mà còn thúc đẩy tỉnh Quảng Ninh phát triển theo hướng xanh, văn minh, hiện đại.
Dự án khu du lịch dịch vụ đô thị ven biển Quang Hanh được quy hoạch trên tổng diện tích 162,17 ha.
Nằm ngay tuyến đường bao biển huyết mạch nối liền Hạ Long Cẩm Phả.
Với tầm nhìn ra vịnh Bái Tử Long, một trong những kỳ quan thiên nhiên thế giới.
Được khởi công đầu tiên và tạo tiền đề cho dự án chính là khu A của dự án.
Có tổng diện tích khoảng 32,2 ha với tổng mức đầu tư hơn 2.930 tỷ đồng.
Sau khi hoàn thiện, khu A sẽ bao gồm hệ thống nhà phố thương mại, dịch vụ công cộng và trường học.
Nhằm bước đầu tạo nên sự sầm uất và thu hút giao thương cho đô thị mới này.
Khu vực trung tâm của dự án sẽ là khu du lịch suối khoáng nóng kết hợp công viên nước.
Với các tiện ích thư giãn giải trí hiện đại hàng đầu của Việt Nam.
Tiếp đó là tổ hợp khách sạn, khu vui chơi kết hợp với hệ thống bến thuyền du lịch.
Sẽ mang đến những trải nghiệm thú vị nhất cho các du khách muốn chiêm ngưỡng cảnh quan hùng vĩ hoang sơ trên vịnh Bái Tử Long.